Theo thông tin từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam, từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng đã sử dụng cân xách tay kiểm tra trên 17.000 phương tiện.
Trong đó đã phát hiện trên 1.600 xe vi phạm tải trọng, tức 570 giấy phép lái xe và xử phạt hành chính trên 18 tỷ đồng.
Hiện tình trạng xe cơi nới kích thước thùng để chở hàng quá tải lưu thông công khai trên một số tuyến đường đang có dấu hiệu bùng phát.
Một số tuyến đường tỉnh, đường đô thị nơi có các mỏ vật liệu xây dựng, các dự án xây dựng, nhà máy xi măng, khu công nghiệp, bến thủy nội địa.
Tình trạng xe chở quá tải ngày càng phức tạp.
Trong thời gian tới, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ubnd các tỉnh thành phố chỉ đạo công tác phối hợp giữa các lực lượng công an.
Thanh tra giao thông tăng cường kiểm tra xử lý các trường hợp xe quá khổ, quá tải.